Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên đã khởi tố vụ án tạm giữ Phàng Lao Chia.
Chú huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó vào hồi 11 h 55 phút ngày 7 tháng 7 trên đoạn đường quốc lộ 39A thuộc thôn Tiên Cầu.
Xã Hiệp Cường, huyện Kim Động, công an huyện Kim Động đã phát hiện và bắt giữ đối tượng Phàng Lao Chìa.
Thu trong người Chìa 5 gói ni lông bên trong chứa 1 viên nén nghi là ma túy.
Kết quả giám định cho thấy số chất trên là ma túy dạng methamphetamine với khối lượng trên 99 gram.
Bước đầu Chìa khai nhận đã mua số ma túy trên của một người Lào tại khu vực biên giới Việt Lào.
Sau đó mang về Hưng Yên để bán cho một đối tượng chưa rõ địa chỉ, nhưng sau đó đối tượng này đã trả lại.
Trên đường quay về thì bị công an huyện Kim Động phát hiện và bắt giữ.